các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Riêng đối với các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La, trời vẫn có nắng về chiều nên nhiệt độ tại đây vẫn dao động ở ngưỡng từ 25 đến 28 độ.
Không khí lạnh suy yếu cũng khiến cho một loạt các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế lúc này trời đang khá nhiều mây và có sương mù nhẹ, gây ảnh hưởng đôi chút đến tầm nhìn khi tham gia giao thông.
Tuy nhiên đến gần trưa nắng sẽ xuất hiện và nhiệt độ sẽ tăng trở lại, lên ngưỡng từ 23 đến 24 độ.
Còn tại các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết ổn định, ít mưa, trời nắng giáo với một mức nhiệt phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Hôm nay tiếp tục là một ngày nắng sớm đối với cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tuy nhiên nhiệt độ ở hai khu vực này hầu hết chỉ ở mức từ 32 đến 34 độ.
Riêng một số nơi ở miền đông của Nam Bộ hay Ayunpa và Đắk Nông ở Tây Nguyên, nhiệt độ có thể cao hơn, xấp xỉ 35 độ, gần chạm ngưỡng nắng nóng.
Trên biển, dưới tác động của khối không khí lạnh suy yếu trong sáng và đêm nay.
Ở khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có sương mù và mưa phùn, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Các vùng biển khác bao gồm hai khu vực huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa, thời tiết tốt, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió chỉ hoạt động ở mức cấp 4, cấp 5 nên không gây sóng cao, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.